Nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động của các quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách.
Ubnd tp Hcm vừa kiến nghị Bộ Tài chính giải thể một số quỹ có nguồn thu nhiệm vụ chi.
Trùng lắp với nguồn thu nhiệm vụ chi của ngân sách.
Cụ thể, một số quỹ có nguồn thu nhiệm vụ chi trùng lắp với nguồn thu nhiệm vụ chi của ngân sách.
Như quỹ bảo trì đường bộ, quỹ phòng chống thiên tai, quỹ bảo vệ môi trường.
Quỹ phát triển khoa học và công nghệ, quỹ khám chữa bệnh cho người nghèo.
Quỹ hỗ trợ phát triển nguồn nhân lực thông tin truyền thông.
Đồng thời, sáp nhập các quỹ có chức năng hoạt động tương tự nhau và trùng lắp về đối tượng.
Như quỹ xóa đói giảm nghèo, quỹ hỗ trợ nông dân, quỹ trợ vốn xã viên hợp tác xã.
Quỹ quốc gia về việc làm, quỹ hỗ trợ giải quyết việc làm cho người có đất bị thu hồi.